Chỉ với một cờ lê và hai tuốc nơ vít, một đối tượng đã dễ dàng phá khóa đột nhập nhiều nhà dân để trộm cắp và đặc biệt chỉ chọn là trộm tiền mặt và vàng trang sức.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Hùng Cường, 34 tuổi, trú tại huyện Phước Sơn của tỉnh Quảng Nam là thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp tài sản nói trên.
Theo cáo trạng, Cường vốn làm nghề sửa xe máy nhưng mê chơi bời dẫn đến nợ nần.
Từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021, bằng thủ đoạn dùng xe máy rảo qua nhiều tuyến đường khu dân cư, thấy nhà dân vắng chủ hoặc sơ hở thì Cường đã lẻn vào phá khóa trộm cắp tài sản.
Điển hình là vụ trộm tại một nhà dân trên địa bàn quận Thanh Khê.
Cường đã đột nhập đục kết sắt lấy đi 4 cây vàng và nhiều trang sức bằng vàng giá trị gần 500 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được Cường bán đi.
Và nạp tiền vào các tài khoản game online.
Tính đến thời điểm bị bắt, Cường đã gây ra 17 vụ trộm cắp đột nhập tại nhiều quận trên địa bàn thành phố.
Giá trị tài sản ước tính gần 1 tỷ đồng.
tòa nhân dân thành phố đà nẵng đã tuyên phạt nguyễn hùng cường mười ba năm sáu tháng tù về tội trộm cắp tài sản